Theo nhiều nghiên cứu cho thấy sự thay đổi nhiệt độ hàng ngày lớn và độ ẩm cao.
Đều có liên quan đến gia tăng tỷ lệ nhập viện do đột quỵ.
Bệnh đột quỵ do nắng nóng cũng rất đa dạng, biểu hiện từ mức độ nhẹ hay say nắng.
Có thể tự khỏi sau khi nghỉ ngơi, đến nặng có thể di chứng về thần kinh.
Mặc dù được điều trị tích cực và nặng có thể dẫn tới tử vong.
Khi bị say nắng, biểu hiện điển hình ban đầu như vã mồ hôi, đau đầu, mặt và da toàn thân đỏ.
Nghẹt thở, thở nhanh, đau bụng, nôn mửa, sau đó xuất hiện tình trạng hoa mắt chóng mặt.
Mặt nhợt, mạch nhanh, ngất chuột rút, tiểu ít, sốt cao, có khi lên tới 40 độ C.
Niêm mạc khô, trụy mạch.
Nhóm người già, trẻ nhỏ, có người bệnh lý nền, sức đề kháng kém.
Là đối tượng dễ bị đột quỵ khi thời tiết nắng nóng, oi bức.
Ngoài ra, những người phải làm việc liên tục quá lâu ở môi trường nắng nóng như công nhân xây dựng.
Ngư dân, người đang sử dụng một số loại thuốc chữa bệnh như thuốc lợi tiểu điện giải.
Các thuốc chẹn beta trị tăng huyết áp, các thuốc chống trầm cảm cũng dễ bị lâm bệnh.
Biến chứng thường gặp nhất ở những bệnh nhân sốc nhiệt muộn thường là co giật.
Tiêu cơ vân, suy thận, hôn mê kéo dài, tổn thương thần kinh và các cơ quan khác không hồi phục.
Thậm chí là tử vong. Sốc nhiệt đặc biệt nguy hiểm với các đối tượng như người già, trẻ em và các bệnh nhân mắc bệnh mãn tính.
Nắng nóng bất thường không chỉ đang xuất hiện tại Việt Nam.
Mà tình trạng này cũng đang xuất hiện tại nhiều quốc gia trên thế giới, đe dọa trực tiếp đến sức khỏe của con người.
Mới đây, cơ quan khí hậu của Liên minh châu Âu EU Copernicus cho biết.
Tính đến tháng 3 vừa qua, thế giới đã trải qua tháng thứ 10 liên tiếp có nền nhiệt cao kỷ lục.
Cả nhiệt độ không khí và các đại dương đều ở mức cao nhất mọi thời đại.
Nhiều khu vực đã xuất hiện mùa cháy rừng tồi tệ nhất trong thế kỷ qua và tiếp tục đối mặt mùa hè nắng nóng gay gắt.
Liên Hợp Quốc cảnh báo rằng đồng hồ đang đếm ngược và thế giới không thể chậm trễ hơn khi chỉ còn 2 năm để hành động cứu hành tinh xanh.
Nhiệt độ trên toàn cầu đã phá kỷ lục khi sóng nhiệt xuất hiện trên các đại dương và các sông băng tan chảy.
Khiến năm 2023 trở thành năm nóng nhất từ trước đến nay.
Theo dữ liệu của Copernicus, trong tháng 3 vừa qua, nhiệt độ trung bình trên toàn cầu ở mức 14,14 độ C.
Ấm hơn 1,68 độ C so với mức nhiệt trung bình tháng trong giai đoạn năm 1850 đến năm 1900 của thời kỳ cách mạng công nghiệp.
Từ tháng 6 năm 2023, nhiệt độ trái đất liên tiếp xác lập kỷ lục mới với các đợt nắng nóng khắp các đại dương trên toàn cầu.
Tại châu Á, Ấn Độ là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng và dễ bị tổn hại bởi nắng nóng.
Tình trạng này ngày càng trở nên xấu đi với việc tần suất và khoảng thời gian xuất hiện nắng nóng.
Sóng nhiệt liên tục gia tăng và kéo dài.
Số ngày và đêm nóng bức đã tăng lên đáng kể và được dự đoán tăng từ 2 đến 4 lần trong năm 2024.
Các đợt nắng nóng cũng được dự đoán sẽ đến sớm hơn, kéo dài hơn và trở nên thường xuyên hơn.
Hàng năm, nắng nóng cực đoan đã cướp đi sinh mạng của hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn người dân Ấn Độ.
Số liệu chính thức cho biết các đợt nắng nóng từ năm 1992 đến năm 2015 đã khiến hơn 22.000 người chết.
Theo dự báo của Cục Khí tượng Ấn Độ, quốc gia Nam Á sẽ phải đối mặt với nắng nóng cực đoan từ tháng 4 đến tháng 6.
Trong bối cảnh đó, Bộ Y tế Ấn Độ đã tổ chức một cuộc họp đánh giá về mức độ sẵn sàng của hệ thống y tế.
Trong việc xử lý các bệnh liên quan đến nắng nóng.
Khu vực Đông Nam Á được cảnh báo có thể chịu ảnh hưởng nắng nóng nặng nề so với các khu vực khác.
Trong đó Thái Lan có thể phải đối mặt với thời tiết nắng nóng cực đoan lên tới 220 ngày trên một năm.
Trong khoảng 20 năm tới nếu không hành động quyết liệt ngăn chặn tình trạng biến đổi khí hậu.
Theo giáo sư Siri Subarathit, giám đốc Trung tâm Biến đổi Khí hậu và Thiên tai tại Đại học Rangsit.
Nếu thỏa thuận tại hội nghị lần thứ 21 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu.
Không được thực hiện hiệu quả thì khu vực Đông Nam Á, đặc biệt là Thái Lan sẽ phải trả giá đắt.
Biến đổi khí hậu đang biến sức nóng từ mặt trời vốn dĩ rất bình thường thành một mối nguy hiểm không thể tránh khỏi đối với môi trường.
Phần lớn nguyên nhân khiến nhiệt độ tăng cao kỷ lục hiện nay là tình trạng biến đổi khí hậu mà chủ yếu do hoạt động của con người gây ra.
Như phát thải khí CO2 và metan từ quá trình sử dụng than, dầu và khí đốt tự nhiên.
Vòng luẩn quẩn này sẽ không thay đổi cho đến khi nồng độ khí đốt nhà kính trong khí quyển ngừng gia tăng.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.